Tọa đàm trao đổi kinh nghiệm về công tác cải cách hành chính giữa thành phố Hà Nội và thành phố Viêng Chăn của Lào đã diễn ra tại Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Đức Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và đồng chí Silavong Khut Phaithun.
Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Bí thư Thành ủy, Đô trưởng thành phố Viêng Chăn tham dự tọa đàm.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung bày tỏ vui mừng được đón tiếp đồng chí Silavong Khun Phạt Hon.
Bí thư Thành ủy, Đô trưởng thành phố Viêng Chăn cùng các thành viên cao cấp của thủ đô Viêng Chăn đã dành thời gian đến thăm và làm việc.
Và có buổi trao đổi tọa đàm về cải cách hành chính và công nghệ thông tin với thành phố Hà Nội.
Chủ tịch Nguyễn Đức Trung cho biết, trong chương trình phát triển kinh tế xã hội của thủ đô Hà Nội giai đoạn
Hà Nội xác định cải cách hành chính là một trong ba khâu đột phá, trong đó công nghệ thông tin là công cụ chính phục vụ đắc lực cho cải cách hành chính.
Với việc triển khai đồng bộ các biện pháp, năm 2016, chỉ số năng lực cạnh tranh của thành phố Hà Nội tăng 10 bậc.
Từ bậc 24 năm 2015 lên bậc 14 năm 2016.
Cũng nhờ cải cách hành chính, Hà Nội đã thu hút đầu tư từ nước ngoài là 3,11 tỷ đô la Mỹ, gấp 3,9 lần so với năm 2015.
Và thu hút vốn đầu tư.
Từ các doanh nghiệp trong nước là 439 tỷ đồng, đứng đầu cả nước.
Nhiều dịch vụ hành chính công của người dân đã được thực hiện trên môi trường mạng.
Hà Nội cũng là đơn vị đứng đầu cả nước về ứng dụng công nghệ thông tin.
Và vươn từ vị trí thứ ba lên vị trí thứ hai trong cả nước về nội dung ứng dụng công nghệ thông tin trong cải cách hành chính.
Đồng chí Sin La Vong, Khun Phạn Hon, Bí thư Thành ủy Viên Chăn.
Bày tỏ mong muốn hai thủ đô sẽ mở rộng hợp tác trên nhiều lĩnh vực qua nhiều dự án cụ thể.
Phía Viên Chăn sẽ sớm thúc đẩy việc xây dựng trung tâm thương mại và du lịch Viên Chăn tại Hà Nội.
Chủ tịch Nguyễn Đức Trung khẳng định Hà Nội sẵn sàng cử các cán bộ, chuyên gia hỗ trợ cho Viêng Chăn.
Trong cải cách hành chính và xây dựng chương trình công nghệ thông tin.
Đào tạo cán bộ công nghệ thông tin nói riêng và cán bộ quản lý cho Viêng Chăn.
Thúc đẩy nhanh việc xây dựng trung tâm thương mại và du lịch Viêng Chăn tại Hà Nội và ngược lại.
Hà Nội cũng sẵn sàng giúp Viêng Chăn thành lập Viện Nghiên cứu Kinh tế Xã hội trực thuộc thủ đô Viêng Chăn.
Giống như mô hình của Hà Nội, có lộ trình cụ thể để doanh nghiệp hai bên hỗ trợ nhau trong hợp tác đầu tư.